Thưa quý vị, sáng ngày 15 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm.
Để xem xét đơn kháng cáo của cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long và 10 bị cáo khác.
Trong vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á, viết tắt là Công ty Việt Á.
Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ cùng các đơn vị tổ chức có liên quan.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Theo nội dung kháng cáo trong vụ án, bị cáo Nguyễn Thanh Long cùng nhiều bị cáo khác kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Công ty Việt Á kháng cáo với nội dung đề nghị không tịch thu xung công quỹ nhà nước số tiền được xác định.
Là hưởng lợi bất chính từ việc bán kit xét nghiệm cho các tổ chức cá nhân không bị xem xét khởi tố trong vụ án.
Công ty Việt Á còn yêu cầu các tổ chức mua kit xét nghiệm không qua thủ tục đấu thầu thanh toán theo tiền như hợp đồng đã ký.
Công ty Việt Á kháng cáo đề nghị tòa cấp phúc thẩm hủy bỏ các biện pháp phong tỏa.
Hạn chế giao dịch đối với các tài khoản ngân hàng của doanh nghiệp này và các công ty trong hệ thống của Việt Á không liên quan đến vụ án.
Một số cá nhân có quyền lợi nghĩa vụ liên quan cũng kháng cáo, đề nghị tòa cấp phúc thẩm xem xét hủy bỏ kê biên, phong tỏa nhiều sổ và thẻ tiết kiệm.